Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 50 năm ngày mất của người, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 năm 2019.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tiếp đón hơn 50 lượt khách vào lăng viếng Bác.
Trong đó có 1.462 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn so với những ngày thường.
Song Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ động phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Và các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội làm tốt công tác chuẩn bị.
Tổ chức đón tiếp phục vụ chú đáo đồng bào và khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Tham quan các di tích công trình văn hóa trong khu vực.